Biết được về nguồn cội của mình. Bên cạnh nghi thức lễ chính như lễ vọng, lễ chánh tế thì phần hội cũng diễn ra sôi nổi, hào hứng, đậm đà bản sắc dân tộc như nghệ thuật múa rối, nặn tò he, thả chim bồ câu, cầu quốc thái dân an và liên hoan nghệ thuật quần chúng.
Ngoài ra trong phần hội còn thi đấu các bộ môn thể thao như cờ tướng, đẩy gậy, kéo co.